Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu như thường lệ sẽ là những thông tin về tình hình thời tiết.
Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay thì mưa rông có thể lặp lại vào chiều tối.
Còn ban ngày thì cả nước trời nắng, với khu vực miền Bắc và miền Trung trời nắng nóng trên diện rộng.
Tâm nóng từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt từ 36 đến 39 độ C, có nơi còn vượt trên 39 độ C.
Với khu vực Bắc Bộ và phần từ Đà Nẵng trở vào Phú Yên.
Mức nhiệt độ là từ 35 cho tới 37 độ C.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần cuối của chương trình.